Khi đi vào đất liền phía bắc Lôi Châu của Trung Quốc, bão số 5 đã suy yếu nhanh thành áp thấp nhiệt đới.
Trong khi đó, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm siêu bão Măng Khuốt vẫn giật trên cấp 17, tiến nhanh vào Biển Đông.
Hồi 16 giờ, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 21,5 độ Vĩ Bắc, 109,4 độ Kinh Đông, cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 150 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Trong đêm nay và ngày mai, ngày 14 tháng 9, ở phía Đông Bắc Bộ có mưa, mưa vừa, riêng khu vực Đông Bắc và Việt Bắc có mưa vừa, mưa to.
Hồi 16 giờ ngày 13 tháng 9, vị trí tâm siêu bão Mangkhut ở vào khoảng 14,9 độ Vĩ Bắc, 129,5 độ Kinh Đông, cách đảo Luzon, Philippines khoảng 890 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm siêu bão mạnh cấp 17, giật trên cấp 17.
Cảnh báo bão Mangkhut sẽ suy yếu dần khi đi vào gần đảo Hải Nam Trung Quốc, nhưng vẫn có cường độ rất mạnh và khả năng cao sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền nước ta trong khoảng ngày 17 đến ngày 18 tháng 9.
Hoàn lưu bão gây ra mưa to, rất to cho Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 9.